Dự án nút giao thông ngã tư Dầu Giây kết nối quốc lộ 1A và quốc lộ 20 đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai với tổng kinh phí là hơn 300 tỷ đồng.
Được khởi công vào tháng 2 năm 2017, dự kiến sau một năm thi công sẽ hoàn thành.
Thế nhưng, đến thời điểm này, nút giao thông có vị trí đặc biệt quan trọng vẫn ngổn ngang, thi công ì ạch khiến người dân vô cùng bức xúc.
Dù dự án đã chậm tiến độ hơn 20 tháng, nhưng nhiều phần việc vẫn ngổn ngang vì vướng mặt bằng.
Mới đây, sau những nỗ lực của các ngành chức năng, hầu hết các hộ trong diện giải tỏa đã nhận tiền đền bù.
Tuy nhiên một số hộ dân vẫn chưa tháo rỡ công trình, thậm chí có hộ còn tái lấn chiếm mặt bằng.
Điều này khiến dự án triển khai ì ạch, người dân bức xúc.
nhưng bây giờ thấy chúng tôi làm quá dài quá dài quá lâu
Theo chúng tôi làm quá dài, quá dài, quá lâu. Theo công ty cổ phần BT20 Cửu Long, chủ đầu tư dự án, nhà thầu đã thi công được 7 trên 11 mố trụ lao.
Lắp dầm được 6 trên 10 nhịp, đổ bê tông cốt thép bản mặt cầu và khoan cọc nhồi mố trụ cũng chỉ hoàn thành được một nửa.
Tới đây các đơn vị liên quan sẽ phá rỡ hoàn toàn các công trình trên đất để di rời lưới điện.
Sau đó tập trung phân luồng giao thông và thi công các hạng mục còn lại.
Còn trong dịp Tết.
Thì chúng tôi có các phương án dự phòng.
Nếu mà ngoài cái chuyện mà anh em điều tiết công trường ở đây.
Các cán bộ quản lý cũng phải thường xuyên qua đây ra kiểm tra đôn đốc.
Nếu mà nó có lưu thông ở đây mà nó không đảm bảo, chúng tôi có dự phòng một phương án nữa là điều tiết từ xa.
Tôi có thể dẫn ở phía đầu này đi đường vòng tránh để ra đây nếu như mà nó xảy ra nguy cơ ùn tắc ở đây.
Nút giao ngã tư Dầu Giây là cửa ngõ để các phương tiện từ miền Bắc, miền Trung và Tây Nguyên vào thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ.
Nên có lượng phương tiện đông, được coi là điểm đen giao thông bởi tình trạng ùn tắc, tai nạn thường xuyên xảy ra.
Do đó đề nghị chính quyền địa phương cần tiếp tục vận động người dân bàn giao toàn bộ mặt bằng.
Qua đó giúp đẩy nhanh tiến độ thi công, sớm hoàn thành dự án.